Tại công trình thủy điện Nậm Nam 1 thuộc bản Nậm Cấy, xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lao động làm hai người thiệt mạng và một người khác bị thương nặng.
Đại diện công ty cổ phần sông Đà 4, đơn vị thi công thủy điện Nậm Na 1 cho biết.
Dạng sáng ngày 10 tháng 12, tổ thi công của công ty tiến hành đổ bê tông mặt sàn đáy bể dầu của công trình thủy điện Nậm Na 1.
Trong quá trình thi công, đến khoảng 1 giờ cùng ngày thì xảy ra sự việc sập sàn bê tông làm anh Lường Văn Minh.
Sinh năm 1999, quê ở Nà Nhạn, thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên và anh Giàng Láo Thắng.
sinh năm 1992, quê ở Yên Châu, Sơn La, tử vong tại chỗ.
Anh Lò Văn Nam sinh năm 1997 ở xã Ba Tần, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu bị thương nặng.
Đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Phong Thổ.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và đang tiếp tục.
cơ quan chức năng đã tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn
Hiện công ty Sông Đà 4 đang tập trung lực lượng khắc phục hậu quả, đưa hai nạn nhân bị tử vong về quê mai táng.
Trước mắt, công ty chịu hoàn toàn phí mai táng và hỗ trợ mỗi gia đình 30 triệu đồng.